Bộ Thông tin và Truyền thông mới đây đã ban hành công văn về việc phối hợp triển khai quy hoạch báo chí.
Đề nghị các bộ cơ quan khẩn trương gửi hồ sơ về bộ để tiến hành các thủ tục cấp phép.
Thu hồi giấy phép, chuyển cơ quan chủ quản báo chí theo quy định.
Thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông nhận được nhiều ý kiến phản ánh về tình trạng phóng viên.
Được tổng biên tập hoặc người giao ký quyền giấy giới thiệu đến các cơ quan tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân.
Để tác nghiệp, đăng tải tin bài về các vấn đề không phù hợp với tôn chỉ mục đích của cơ quan báo chí.
Trái với quy định về nhiệm vụ và quyền hạn của người đứng đầu cơ quan báo chí được quy định trong luật báo chí.
Vì vậy, Bộ đề nghị các cơ quan, tổ chức, người có trách nhiệm trong phạm vi chức năng, nhiệm vụ xem xét.
Cân nhắc việc cung cấp thông tin khi nhận được yêu cầu cung cấp thông tin của cơ quan báo chí.
Bảo đảm các cơ quan báo chí hoạt động đúng pháp luật, đúng tôn chỉ và mục đích.